Cổ tích Việt Nam. Và mình hướng con đến những cái điều rất tốt đẹp, bởi vì là Dế Mèn Phiêu Lưu Ký hướng tới những cái lý tưởng tốt đẹp của Dế Mèn. Và mình muốn con nuôi dưỡng lòng yêu thương, mình muốn con nuôi dưỡng lòng từ bi cũng như là tình yêu thương cuộc sống từ khi còn rất là nhỏ. Cái dòng văn học là cái dòng tôi nghĩ là nó nuôi dưỡng tâm hồn các con tốt tốt nhất, bởi vì là thông qua những cái câu chuyện đấy thì các con được nghe hoặc là được tự mình đọc lại những cái hoàn cảnh khác nhau để thấy được là trong những cái hoàn cảnh đấy thì các bạn khác hay là các nhân vật ở trong truyện họ xử lý cái tình huống đấy như thế nào.
Nắm bắt được nhu cầu đó, Văn học thiếu nhi năm 2017 đã có.
Những chuyển động tích cực ghi nhận sự nỗ lực của các tác giả trong nước với một loạt các tác phẩm ra đời.
Năm nay thì chúng ta thấy là có thêm nhiều đầu sách và tôi nghĩ là đó là một cái kết quả rất là vui mừng của cả một quá trình cố gắng của các tác giả chứ không phải là chỉ trong năm 2017.
Chẳng hạn hai cái tên đã rất là quen thuộc với các em thiếu nhi là Văn Thành Lê và Hồ Huy Sơn.
Thì các bạn đã rất chịu khó và âm thầm viết từ lâu rồi.
Và các em cũng dần dần biết đến các tác giả này và rất vui mừng là có thêm nhiều tên tuổi của nhiều tác giả khác.
Và điều này tôi nghĩ rằng là một điều cho thấy cái sự chuyển mình của văn học thiếu nhi.
Đó là những trang văn hoài niệm về cuộc sống nơi làng quê Bắc Trung Bộ của Văn Thành Lê với Trên đồi, Mở mắt và Mơ.
Là một góc khác của tuổi thơ, nơi những cô cậu bé bối rối với rung động đầu đời.
Nơi cuộc sống còn có cả.
Sự chấp nhận những mất mát với Ngọn đồi biết hát của Dương Hằng.
Là một Hồ Huy Sơn với nỗi nhớ những mùa lúa chín vàng trên cánh đồng.
Tiếng gặt lúa và tiếng những đứa trẻ đùa vui ngày mùa được gợi lên từ chính nhan đề Đi qua những mùa vàng.
Nếu như các tác giả khác thường hoài niệm về một cuộc sống nơi làng quê.
Thì với Đức Phạm, một tác giả thế hệ 8X sinh ra và lớn lên tại thành phố.
Không gian tuổi thơ lại.
Là một khu tập thể trong bối cảnh Hà Nội đầu những năm 80 của thế kỷ 20.
Những năm kinh tế xã hội bao cấp với muôn vàn câu chuyện đáng nhớ.
Ở khu tập thể có giàn hoa tím, trẻ con lê la rủ nhau bắt ve, bắt châu chấu.
Tập bơi với chiếc can nhựa, chơi cờ quân sự, chơi chọi kiến, v v.
Với những niềm vui mà hẳn những bạn nhỏ bây giờ thật khó có thể tưởng tượng được.
Những mẩu chuyện nhỏ xinh của Đức Phạm đều là những câu chuyện có thật.
Chưng cất từ những kỷ niệm tuổi thơ.
Vẫn vẹn nguyên trong ký ức của tác giả. Tuổi thơ của chúng tôi là tuổi thơ của.
Những đứa trẻ ở khu tập thể thì đối với chúng thì cái khu tập thể của nó như là một cái thế giới riêng rồi. Thì tất cả những cái chuyện lớn lên, sinh ra, lớn lên cũng như trưởng thành, đối với chúng thì cái khu tập thể nó như một thế giới và có quá là nhiều những cái trò chơi ở đó, có quá là nhiều những cái hoạt động cũng như là nhiều cái mà kỷ niệm. Chẳng hạn như là ví dụ như là chuyện đi bơi chẳng hạn, đứa nào cũng phải cho trường cần rốn. Thế rồi ví dụ như là những cái chuyện như là chơi trốn tìm, bị bắt bắt dê các thứ là những cái trò chơi của trẻ nhỏ hồi xưa. Nhưng văn chương thiếu nhi không chỉ đơn thuần là sự hoài niệm.
Nó còn cần một thế giới mê hoặc của trí tưởng tượng.
Nhà văn Vũ Đình Vân qua tác phẩm Đen Lưu Lạc đưa bạn đọc nhí đến với cuộc phiêu lưu.
Của chú mèo dũng cảm có cái tên dễ nhớ, Đen.
Còn với gym chạy.
Nguyễn Thị Thanh Bình đã gửi đến bạn đọc thông điệp về tình yêu thương.
Thông qua nhân vật chú chó Jim tinh khôn và nghịch ngợm.
Không chỉ có yếu tố hoài niệm và tưởng tượng.
Trước sự đòi hỏi của các bậc phụ huynh và nhu cầu tìm hiểu.
Khám phá cuộc sống của chính các em nhỏ trong bối cảnh hiện nay.
Văn học thiếu nhi đứng trước những thách thức không nhỏ.
Thật sự của văn học thiếu nhi chính là cái sự chân thành, hồn nhiên khi thực hiện những cái biểu trưng muôn thuở của văn học là chân thiện mỹ. Thì cái đòi hỏi ấy đối với xã hội hiện nay lại.
Càng đòi hỏi sự chân thật, cái bám sát thực tế của người viết, cái nhìn từ một đứa trẻ hiện nay đi học, rồi tất cả những cái hiện tượng mà trước đây có thể không có trong xã hội, bây giờ có chẳng hạn, thì chúng ta biểu hiện như thế nào?
Trước những thách thức ấy, đã có những tác phẩm bám sát hiện thực.
Đưa vào những trang sách những câu chuyện có tính người thật.
Việc thật nhằm truyền cảm hứng, tác động.
Tích cực đến cộng đồng.
Cuốn sách Hành trình yêu thương, Nhật ký thiện nhân.
Tập hợp những hình ảnh, bài viết dưới dạng nhật ký của nhà báo Trần Mai Anh.
Mẹ nuôi chú lính chì dũng cảm từ năm 2008 đến năm 2011 là một cuốn sách như thế.
Cuốn Hành trình yêu thương thực sự nó được viết ra không có trong một cái tâm thế chủ định nào cả.
Bởi vì nó là những cái gì của người mẹ cách đây 11 năm.
Khi ngài bắt đầu đón con và đưa con đi tìm tòi trên cái hành trình chữa bệnh.
Mà cái thời gian của 11 năm trước đấy cũng là thời gian của một người mẹ làm quen với một người con mới của mình.
Nên mỗi một lúc có xảy ra những buồn, những vui hoặc những khúc lặng khi con ngủ.
Hoặc là khi chờ con ở bệnh viện mổ thì mình viết những cái dòng rất ngắn ngủi đấy.
Những cái dòng chữ đấy thì có những cái để dành cho thiện nhân sau này đọc.
Có những dòng chữ thì để dành cho anh, để gửi về cho anh Hải Minh với anh Thiên Minh.
Là hai anh đang ở nhà, trong khi mẹ thì đi với em ở một nơi rất xa.
Rồi là cả những dòng chữ gửi cho những người bạn đang chờ mong tin của Thiện Nhân nữa.
Sau hành trình mổ như thế nào, rồi cả những cái lúc mà buồn vui khi dạy con nữa.
Năm 2017, thị trường văn học thiếu nhi trong nước không chỉ chứng kiến sự ra đời của các tác phẩm mới.
Mà việc làm mới các tác phẩm kinh điển của văn học dân tộc.
Cũng là một nỗ lực đáng ghi nhận của những người làm sách thiếu nhi.
Đáng chú ý trong số này phải kể tới cuốn Lĩnh Nam Chích Quái, ấn bản mới nhất.
Với hơn 200 tranh minh họa màu vẽ tay của họa sĩ Tạ Huy Long.
Với những độc giả đã từng đọc Lĩnh Nam Chích Quái từ nhiều năm trước đây.
Nay được cầm trên tay ấn bản mới nhất của cuốn sách này với tranh màu minh họa sống động đều có cảm giác thích thú.
Khi mà lật từng cái trang sách thì mình thấy rằng là ở đây là một cái ấn bản mà được đầu tư hết sức là công phu.
Đối với cả không những là nội dung và cả những cái đặc biệt là cái những hình minh họa.
Mình nghĩ rằng là cái phần minh họa này thì nó sẽ góp phần thu hút được đến những cái đối tượng đọc trẻ hiện nay.
Những thế hệ mà bây giờ sẽ bị phân tán bởi các cái kênh giải trí khác như là điện smartphone hay là internet.
Đáng chú ý, văn học thiếu nhi Việt Nam năm 2017 có sự đa dạng về thế hệ của lực lượng sáng tác.
Nhà văn Vũ Đình Vân dù đã ở tuổi 85 vẫn miệt mài sáng tác.
Rồi những tác giả 8X như Hồ Huy Sơn, Văn Thành Lê ngày càng trở nên ngọt ngào hơn qua từng trang sách.
Và tác giả 9X Dương Hằng với Ngọn đồi biết hát đang nỗ lực đưa thế giới trong sách đến gần hơn với thế giới thực tại của thiếu nhi hiện nay.
Bên cạnh đó, các nhà văn đã thành danh vẫn tiếp tục cho ra đời những tác phẩm văn học viết cho thiếu nhi.
Phong Điệp, một nhà văn đã được bạn đọc nhỏ tuổi đón nhận trong nhiều năm qua với một số tác phẩm như Nhật ký xẻ đồng, Những rắc rối ở trường mầm non, Chúng mình làm bạn con nhé.
Đã tiếp tục cho thấy cái duyên của chị ở mảng sách này với cuốn tản văn mới nhất mang tên Có mẹ trong cuộc đời này.
Tập tản văn này chị viết cho mẹ, một người mẹ dân quê bình dị và viết cho những đứa con của mình.
Bạn đọc thiếu nhi sẽ tìm thấy ở cuốn tản văn này những điều bổ ích thú vị.
Bạn đọc nhỏ tuổi khi mà đến với cuốn sách này thì sẽ thấy một cái tâm thế gần gũi hơn với cái người viết.
Bởi vì là cái người viết đấy cũng có nhiều điểm giống với mình.
Cũng có những cái lúc buồn giận vô cớ và cũng có những cái lúc có cái nỗi sợ hãi vô hình trong cuộc sống.
Nhưng mà hơn hết tất cả thì mọi cái bất trắc trong cái cuộc sống này thì luôn có mẹ ở bên và nâng đỡ chúng ta trưởng thành.
Dẫu biết rằng.
Sáng tác văn chương là một công việc mang tính cá nhân, thầm lặng, nhưng cũng không thể nhắc tới sự tác động từ những yếu tố bên ngoài.
Để có được những tác phẩm viết cho thiếu nhi có chất lượng tốt, đủ sức tạo thành một hiện tượng hay phong trào rất cần sự chung tay của toàn xã hội.
Trong đó có vai trò của các hội nghề nghiệp.
Khi thành lập cái cơ cấu của các hội đồng, các ban chuyên ngành Hội Nhà văn Việt Nam thì chúng tôi đã bỏ đi một số ban.
Nhưng chúng tôi đã phục hồi lại ban văn học thiếu nhi.
Bởi vì nó là kiểu cần thiết.
Và đặc biệt năm nay chúng tôi đang bàn đến việc kết nạp các tác giả nhà văn cho dù rất trẻ.
Đó là những nhà văn viết về văn học, viết về cho thiếu nhi.
Chúng tôi muốn dành những phần thưởng cho những tác giả có đóng góp.
Hiện nay chúng tôi đang, ban chấp hành đang nghiên cứu để có thể trao cho tôn vinh một số tác giả có đóng góp trong cả cuộc đời mình cho sách thiếu nhi.
thời gian qua một số hoạt động thúc đẩy phong trào của các tác giả
Một số hoạt động thúc đẩy phong trào sáng tác cho thiếu nhi đã bước đầu đạt được những kết quả đáng ghi nhận.
Dự án hỗ trợ văn học thiếu nhi Việt Nam Đan Mạch do nhà xuất bản Kim Đồng hợp tác với Hội Nhà văn Đan Mạch tổ chức từ năm 2005 đến năm 2009.
Đã thực hiện được 8 cuộc vận động sáng tác với hàng trăm tác phẩm có chất lượng tốt được gửi tới bạn đọc nhỏ tuổi.
Bên cạnh cái tủ sách văn học kinh điển đến từ các tác giả như là Tô Hoài, Nguyễn Huy Tưởng, Võ Quảng.
Thì chúng tôi cũng không ngừng giới thiệu đến bạn đọc.
Những tác giả trẻ, những tác giả mới.
Ví dụ như là có thể thấy đó là một đội ngũ các tác giả đã trưởng thành từ 10 năm thực hiện cái dự án khoa học hỗ trợ giữa Việt Nam và Đan Mạch.
Tổ chức đến 8 cuộc vận động sáng tác thì chúng tôi đã huy động được rất là nhiều các tác giả tham gia.
Và cho đến bây giờ thì có nhiều tác giả đã trở nên gắn bó với chúng tôi.
Ví dụ như là Nguyễn Ngọc Hoài Nam hay là Vũ Thị Thanh Tâm.
Để phát triển văn hóa đọc.
Không chỉ cần những cuốn sách hay.
Mà còn rất cần một môi trường đọc sách tốt.
Thư viện Văn hóa Thiếu nhi Việt Nam dành riêng cho lứa tuổi từ 3 đến 13.
Do Thư viện Quốc gia Việt Nam và Quỹ hỗ trợ Hợp tác Văn hóa Quốc tế Hàn Quốc ICF.
Phối hợp thực hiện là một mô hình như thế.
Đây là thư viện đầu tiên trên thế giới được xây dựng theo mô hình phức hợp.
Kết hợp không gian đọc sách, vui chơi, xem phim, trải nghiệm âm nhạc.
Môi trường rộng mở, thân thiện đã kích thích sự sáng tạo, ham tìm hiểu, góp phần tạo dựng niềm vui.
Và thói quen đọc sách của các em thiếu nhi.
Một số những cái hoạt động mà mang tính chất là để kích thích cái sự sáng tạo của trẻ.
Ví dụ như là làm những cái dụng cụ học tập này hoặc là những cái nhân những cái dịp.
Ví dụ như chủ đề tháng 11 thì là về chủ đề về nhà giáo.
Thì chúng tôi có hướng dẫn các cháu là làm những cái thiệp mà để chúc mừng các thầy cô.
Chẳng hạn thế. Ví dụ như là đối với học sinh lớn hơn thì chúng tôi cũng có cái chương trình.
Không phải là kể chuyện.
Mà là chúng tôi hướng dẫn các cháu là tìm đọc đến những cái cuốn sách nào mà phù hợp với lại lứa tuổi của các cháu.
Cũng như là giới thiệu cách đọc và cảm nhận được cái cuốn sách.
Tôi rất muốn cho các cháu là có một cái không gian để đọc sách.
Không gian riêng để đọc sách, cộng thêm nữa là có các cái nhạc cụ về âm nhạc.
Giáo dục về âm nhạc với cả các cái phòng chiếu phim để dạy cho các cháu thì quá tuyệt vời rồi.
Thì tôi nghĩ là không gian này thì là rất rất tốt cho sự phát triển của các cháu.
Và các phụ huynh thì có thể là cuối tuần rảnh thì là nên đưa các cháu đến đây.
Thay vì đưa các cháu đến các cái chỗ vui chơi giải trí khác mà nó không có ý nghĩa nhiều lắm.
Thì mình đến đây thì mình vừa giải trí, mình vừa cung cấp kiến thức cho con, mình có thể dạy con học luôn.
Dù vẫn còn rất nhiều điều phải làm, nhưng một điều không thể phủ nhận.

Mọi lứa tuổi đã và đang nỗ lực tiếp cận bạn đọc thiếu nhi.
Với sự yêu mến, tin tưởng của bạn đọc và sự chung tay của toàn xã hội.
Hy vọng rằng bức tranh văn học thiếu nhi trong nước năm 2018 sẽ có nhiều khởi sắc.